Tối 13 tháng 12, ông Trần Quang Năng, trưởng phòng dự báo thời tiết Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Chiều cùng ngày, áp thấp nhiệt đới ở ngoài khơi Philippines đã mạnh lên thành bão, cường độ cấp 8, giật cấp 10.
Vào 13 giờ chiều nay, bão đang cách Philippines khoảng 1.500 km về phía đông.
Dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, bão sẽ mạnh thêm, di chuyển chủ yếu hướng Tây Tây Bắc, tốc độ trung bình 15 km một giờ.
Ông Năng cho biết các dự báo của trung tâm đều nhận định khoảng ngày 17 tháng 12, bão Rai sẽ đi vào phía Nam Biển Đông và trở thành cơn bão số 9.
Trung tâm nhận định đây là cơn bão mạnh.
Theo ông Năng, từ khoảng ngày 17 đến ngày 18 tháng 12, vùng biển phía Nam Biển Đông có khả năng chịu ảnh hưởng của cơn bão.
Do đó, toàn bộ tàu, thuyền và các hoạt động ở vùng biển giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Cần phải đề phòng và cảnh giác với tác động của gió mạnh trong cơn bão này.
Chỉ còn hơn một tháng nữa.
Là đến cao điểm Tết 20 tháng 1 đến 13 tháng 2 năm 2022, song lượng vé bán ra tại ga Hà Nội khá ít ỏi.
Phòng bán vé vắng vẻ, thi thoảng mới có khách đến mua.
Tính đến thời điểm này, ngành đường sắt mới bán được khoảng 6.900 vé cho khách đi tàu dịp Tết Nguyên đán, đạt gần 20% tổng số vé cần bán.
Bà Phạm Thị Anh Đào, trạm trưởng trạm vận tải đường sắt Hà Nội, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết.
Đến nay, ga Hà Nội mới bán được hơn 300 vé tàu Tết, bằng 1 phần 5.
So với thời điểm mọi năm.
Phần lớn hành khách đi tàu Tết các chặng ngắn như Hà Nội, Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng.
Khác với mọi năm, nhiều gia đình đã mua vé nguyên khoang 4 hoặc 6 giường để đảm bảo phòng dịch tốt hơn.
Mỗi tàu đã có 4 đến 5 khoang được khách đặt.
Đánh giá nguyên nhân tốc độ bán vé chậm, bà Phạm Thị Anh Đào cho rằng.
Khách đi tàu chờ đợi diễn biến dịch vì nhiều tỉnh thành có thể thay đổi cấp độ dịch.
Yêu cầu khách cách ly khi về quê, người dân e ngại mua vé sớm lại phải đổi trả mất phí.
Do vậy, đến sát ngày nghỉ Tết thì mới mua.
Ngoài ra, nhiều công nhân khu công nghiệp phía Nam đã về quê từ giữa năm và chưa quay lại.
Cùng với đó, sinh viên chưa đi học tại các thành phố lớn nên lượng hành khách đi tàu này giảm đáng kể.
Theo bà Đào, đường sắt được phép chạy đôi tàu NA12 giữa Hà Nội Vinh.
Song vẫn chưa mở bán vé Tết vì vé tàu Tết đi Vinh trên các đoàn tàu thống nhất đang bán cũng còn nhiều.
Ga Sài Gòn cũng vắng khách từ ngày đầu mở bán vé, trái ngược cảnh đông đúc của năm trước.
Đến nay, ga mới bán được khoảng 6.300 vé tàu Tết.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đến ngày 10 tháng 12, toàn ngành bán được hơn 6.900 vé cho khách đi tàu.
Giai đoạn 20 tháng 1 đến 13 tháng 2 năm 2022, doanh thu hơn 8,1 tỷ đồng, mới đạt 19% so với tổng số vé.
Trong đó, 4 đôi tàu thống nhất được hơn 5.780 vé.
Đôi tàu khu đoạn Sài Gòn Đà Nẵng.
Được hơn 1.100 vé.
Để thu hút hành khách, ngành đường sắt vẫn giữ giá vé như Tết năm ngoái, đồng thời áp dụng nhiều chính sách như.
Giảm giá cho cá nhân mua vé sớm xa ngày đi tàu đến 40%, giảm giá vé tàu tập thể từ 2 đến 13%, giảm giá vé tàu khứ hồi.
Riêng với hình thức bán vé tàu nguyên khoang, nguyên toa sẽ được áp dụng đến hết ngày.
28 tháng 2 năm 2022. Hành khách mua vé cự ly từ 300 km trở lên vẫn được giảm giá từ.
Đến 15% được phục vụ suất ăn miễn phí.
Từ ngày 15 tháng 11, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã mở bán đợt một vé tàu Tết Nhâm Dần.
2022, giá vé giảm 10% cho khách mua trong 10 ngày đầu.
Giai đoạn đầu mở bán trước với 5 đôi tàu Tết, gồm 4 đôi tàu khách thống nhất Hà Nội, Sài Gòn SE12, SE34, SE56.
Và một đôi tàu Đà Nẵng Sài Gòn se 2122 cung cấp hơn 36 chỗ.
Trong khi đó, Tết Nguyên đán năm 2021, thời điểm trước Tết, ngành đường sắt cung ứng 90.000 chỗ và giai đoạn sau Tết là 120.000 chỗ.
Tàu Tết năm nay dự tính chạy từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 13 tháng 2 năm 2022, chia làm 3 giai đoạn.
Thời gian đầu trước Tết, tàu chạy tính từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 1 năm 2022, tức ngày 18 đến ngày 27.
Tháng mười hai âm lịch. Trong Tết, tính từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2 năm 2022.
Tức ngày 28 tháng 12.
Đến ngày mùng 3 tháng 1 âm lịch. Sau Tết từ ngày mùng 4 đến ngày 13 tháng 2 năm 2022.
Tức ngày 4 đến ngày 13 tháng 1 âm lịch. Theo hướng dẫn phòng chống dịch, khách đi tàu hiện không cần xét nghiệm nCoV nếu từ vùng xanh, vùng vàng và vùng cam.
Chỉ thực hiện nếu từ vùng đỏ, vùng phong tỏa hoặc có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Người tiêm đủ liều vaccine và f khỏi bệnh cần xét nghiệm trong 72 giờ khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng.
Ngoài ra, người đi xa cần xét nghiệm y tế khi sốt, ho, mệt mỏi, đau họng.
Tùy thuộc vào tình hình kiểm soát dịch bệnh và được sự cho phép của các cấp thẩm quyền.
Ngành đường sắt sẽ tiếp tục bố trí các đoàn tàu phù hợp, đáp ứng nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nhâm Dần 2022 của người dân.
Khách có thể mua vé tàu Tết qua 6 cách.
Cách thứ nhất, hành khách có thể đến trực tiếp ga lấy số thứ tự chờ mua vé.
Cách thứ hai, hành khách có thể mua trực tuyến.
Trên các website tsvn vn, vétauonline vn, vétàu com vn.
Lưu ý, sau khi đặt chỗ thành công trên mạng, trong 10 ngày đầu bán vé hành khách có 24 tiếng để thanh toán.
Nếu quá hạn giữ chỗ, vé tàu sẽ được trả về hệ thống.
Từ ngày 26 tháng 11 trở đi, thời gian giữ chỗ chỉ còn 12 tiếng.
ngoài hai cách phổ biến trên hành khách còn có thể mua vé qua tổng đài một chín không không một năm hai không
1900 1520, ứng dụng Momo, Viettel Pay hoặc VNPay.
Phòng vé ga Bình Triệu, thành phố Thủ Đức hoặc các đại lý bán vé tàu của ngành đường sắt.
Về chính sách giá vé, ngoài giảm 10% giá vé trong 10 ngày đầu mở bán.
Sinh viên mua vé tàu Tết còn được giảm thêm 20%.
Bên cạnh đó, khách mua vé khứ hồi được giảm thêm 5%.
Mua vé tàu Tết dịp thấp điểm được giảm tới 40% giá vé.
Điểm mới của công tác bán vé tàu Tết năm nay là lần đầu tiên ngành đường sắt.
Thực hiện bán vé nguyên khoang, nguyên toa cho hành khách có nhu cầu.
Cụ thể, từ nay đến ngày 31 tháng mười hai.
Ngành đường sắt sẽ bán vé nguyên khoang, khoang 4 giường và khoang 6 giường.
Nguyên toa đối với hành khách đi tàu với cự li từ 300 km trở lên.
Khách có nhu cầu đưa đón tại nhà, ngành đường sắt sẽ phục vụ.
Hành khách mua vé nguyên khoang, nguyên toa được bố trí phòng đợi.
Hoặc khu vực chờ tàu riêng tại nhà ga và bố trí lối đi riêng khi lên xuống tàu.
Trong thời gian đầu triển khai dịch vụ.
Ngành đường sắt thực hiện giảm 10% giá vé với hành khách mua nguyên khoang.
Và 15% giá vé với hành khách mua nguyên toa.
Hành khách có vé này được miễn phí 100% suất ăn trên tàu.
Tuy nhiên, ngành đường sắt chỉ phục vụ hành khách mua nguyên khoang.
Nguyên toa trực tiếp tại các nhà ga và qua tổng đài.
Về chính sách đổi trả vé tàu Tết.
Nếu hành khách không đi tàu nữa.
Có thể chọn một trong hai hình thức bảo lưu hoặc trả vé.
Hành khách được bảo lưu tiền vé và sử dụng để đi tàu trong.
Năm 2022.
Đường sắt sẽ không thu phí trả vé. Nếu.
Hành khách không sử dụng hoặc sử dụng chưa hết.
sẽ được hoàn lại tiền vé kể từ ngày một một hai nghìn hai mươi ba
1 tháng 1 năm 2023. Nếu hành khách chọn đổi, trả vé trong thời gian cao điểm Tết.
Sẽ mất phí 30% giá vé.
Thời gian thấp điểm mất phí từ 10 đến 20% giá vé.
Tính đến hết ngày 10 tháng 12.
Việt Nam đã tiếp nhận hơn 160,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã phân bổ tổng số 154 triệu liều, còn khoảng 6,7 triệu liều mới tiếp nhận, đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, đến 14 giờ ngày 12 tháng 12, cả nước đã tiêm gần 132,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Các địa phương, đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi 1 cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021.
Và trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
đến ngày mười một mười hai đã tiêm sáu mươi chín một trăm mười chín ba trăm sáu mươi chín liều mũi một và năm mươi năm chín trăm linh một chín trăm ba mươi năm liều mũi hai
Liều mũi 1 và 55.901.935 liều mũi 2. Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 96,7% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 78,2% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Theo khu vực, tỷ lệ này lần lượt ở miền Bắc là.
93,7 và 70%, miền Trung là.
93,4% và 76,6%, Tây Nguyên là 90,2% và 62,8%, miền Nam là chín mươi.
Có 62 trên 63 tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó có 30 tỉnh đạt tỷ lệ trên 95% là Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Giang, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Nghệ An.
Tuyên Quang, Lào Cai, Điện Biên.
Đà Nẵng, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Nông, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An.
Lâm Đồng, Cần Thơ, Sóc Trăng, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Bình Dương, Bình Phước, Kiên Giang và Hậu Giang.
Còn tỉnh Hà Giang hiện có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho dưới 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Hiện đã có 59 trên 63 tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số.
Từ mười tám tuổi trở lên đạt trên 50%, trong đó có 42 tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ trên 70%.
Các tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ trên 90% bao gồm Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Đắk Nông.
Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Cần Thơ, Vĩnh Long và Cà Mau.
Các tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 dưới 50% là Thái Bình, Nam Định, Thanh Hóa và Sơn La.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi, Bộ Y tế cho biết các tỉnh, thành phố đã triển khai tiêm được 6 triệu.
trong đó có năm sáu trăm tám mươi bảy hai trăm hai mươi bảy liều mũi một và một hai trăm linh một ba trăm bảy mươi liều mũi hai

Vaccine là 62,3% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 13,2% dân số từ 12 đến 17 tuổi.